Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an, Ban Tuyên giáo Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Hội đồng Lý luận Trung ương phối hợp tổ chức Hội thảo khoa học cấp quốc gia 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Lợi, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đồng chủ trì hội thảo. Tham dự hội thảo còn.
đồng chí nguyễn xuân thắng ủy viên bộ chính trị giám đốc học viện chính trị quốc gia hồ chí minh trưởng ban tuyên giáo trung ương
Luyện để trở thành lực lượng vũ trang trọng yếu, sắc bén, đặc biệt tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngược dòng lịch sử, cách đây 75 năm, lực lượng Công an Nhân dân vinh dự và tự hào được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Căn dặn 6 điều về tư cách người công an cách mạng.
Trong thư của người gửi đồng chí Hoàng Mai, giám đốc công an khu 12, đó là.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính, đối với đồng sự phải thân ái, giúp đỡ.
Đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành, đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép.
Đối với công việc phải tận tụy, đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng Công an Nhân dân vẫn còn nguyên giá trị, mãi là tài sản tinh thần vô giá của lực lượng Công an Nhân dân, là cấu phần quan trọng trong hệ thống lý luận của Đảng ta về cách mạng Việt Nam, về xây dựng lực lượng vũ trang, xây dựng đội ngũ cán bộ của Đảng và của hệ thống chính trị có đức, có tài, có phẩm chất và năng lực.
Luôn hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh có nội dung ngắn gọn, giản dị, dễ hiểu, dễ nhớ.
Nhưng đã khái quát toàn diện về bản chất, đặc trưng của người công an cách mạng.
Đó là cần kiệm liêm chính, có lý tưởng trong sáng, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Ý chí tiến công cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, làm sáng tỏ và sâu sắc hơn nữa.
Những vấn đề cơ bản về những giá trị lý luận và thực tiễn, tính khoa học và cách mạng.
Nhân văn trong 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Năm nay là chúng ta kỷ niệm 75 năm ngày Bác có 6 lời dạy công an nhân dân.
Mà đấy là tư cách người công an cách mạng.
Thì cả 6 điều này đấy, chúng ta thừa nhận là di sản tinh thần vô giá của ngành.
Nhưng mà cái điều quan trọng hơn ấy là cái sức lan tỏa hiệu ứng của những lời dạy của Bác là rất rộng lớn.
Không chỉ với công an nhân dân đâu, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đều cần đến 6 điều dạy đó.
Tức là cái ý nghĩa xã hội rộng lớn.
Toát lên từ những lời dạy của Bác, mà trước hết là công an là lòng nòng cốt.
Mà bây giờ Đảng ta tự hào coi là đấy là thanh bảo kiếm của chế độ.
Phát biểu kết luận bế mạc hội thảo, Đại tướng Tô Lâm đề nghị cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo phong trào học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một cách quyết liệt và sát sao hơn nữa.
Gắn kết phong trào học tập, thực hiện tốt 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với thực hiện chỉ thị số 05 cttu của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn luôn khắc ghi trong tâm thức của mình.
Lời thề danh dự của Công an Nhân dân, ra sức học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để luôn xứng đáng với danh dự và truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tích cực tu dưỡng, rèn luyện và thực hiện cho thật tốt.
Để góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, toàn diện cả về mặt chính trị, tư tưởng đạo đức, tổ chức, cán bộ.
Thứ hai, gắn kết phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Thứ ba, học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là giải pháp đặc biệt quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Thực hiện theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, thống nhất ý chí và hành động.
Trong học tập và thực hiện 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân.
Các cơ quan báo chí, phát thanh, truyền hình Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương pháp, hình thức tuyên truyền.
Để mọi cán bộ, chiến sĩ, nhất là cán bộ trẻ, học viên các trường Công an Nhân dân.
Hiểu sâu sắc ý nghĩa lý luận, khoa học và thực tiễn của 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì đã báo công dân Bác tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Năm năm qua, sáu điều dạy của Người là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Là chuẩn mực đạo đức để giáo dục rèn luyện cán bộ chiến sĩ.
Nhờ đó, lực lượng công an nhân dân ngày càng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Thể hiện được phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Không quản ngại khó khăn gian khổ, lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Khẳng định được vị thế, vai trò nòng cốt trong nhiệm vụ bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ của cách mạng, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Đứng trước nhiều khó khăn thách thức, đặt ra những yêu cầu mới cao hơn đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an nhận thức sâu sắc.
Trong bối cảnh tình hình đó, lực lượng công an nhân dân càng phải khắc ghi và thực hiện thật tốt 6 điều dạy của người.
Không ngừng rèn luyện phấn đấu, đổi mới toàn diện các mặt công tác để hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Xin hứa trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng Công an Nhân dân sẽ phát huy hơn nữa truyền thống anh hùng vẻ vang và những thành tích chiến công đã đạt được.
Quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm sắc bén bảo vệ Đảng, nhà nước, là tấm lá chắn vững chắc bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác của Bộ Công an đã thăm tặng quà các trường học, gia đình chính sách và các cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bắc Giang có hoàn cảnh khó khăn tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Xem đây là việc làm ý nghĩa, gắn kết tình cảm giữa nhân dân với lực lượng công an.
chương trình đồng hành
Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, nguyên lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân qua các thời kỳ, lãnh đạo công an các đơn vị thuộc bộ.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại chặng đường lịch sử 75 năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong bất kỳ giai đoạn lịch sử nào, các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ khối xây dựng lực lượng luôn chủ động, sáng tạo và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đồng thời, tham mưu cho Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương giải pháp chiến lược quan trọng, góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trưởng thành vững mạnh.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao, ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những kết quả thành tích của các thế hệ cán bộ chiến sĩ khối xây dựng lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong suốt 75 năm qua.
Thông tin thêm về một số chuyển biến, kết quả tích cực mà đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác xây dựng lực lượng đã đạt được trong thời gian qua, một số nhiệm vụ đang được triển khai hoàn thiện.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Trước diễn biến của tình hình và những vấn đề đặt ra trong thời gian tới, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ xây dựng lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, kiên quyết khắc phục những hạn chế, khuyết điểm, không ngừng học tập, nâng cao trình độ, thường xuyên tự soi, tự sửa, rèn luyện theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân. Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Chủ động, kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, tham mưu với Đảng, Nhà nước về các chủ trương đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân mang tầm chiến lược, nhất là việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay 9 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày lễ kỷ niệm 75.
Năm ngày lễ kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân, sơ kết 2 năm thực hiện kết luận 01 của Bộ Chính trị và tổng kết chỉ thị 04 của Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Vinh dự được Bác Hồ đến thăm 5 lần, thấm nhuần lời dạy của người.
Năm năm qua, các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội luôn đoàn kết.
Một lòng vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ, không ngừng nỗ lực phấn đấu, sẵn sàng hy sinh cho bình yên của Tổ quốc, cho hạnh phúc của nhân dân.
Hàng nghìn tấm gương sáng về lòng trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, ý thức phục vụ nhân dân, tinh thần khắc phục khó khăn, giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng, tận tụy trong công việc, mưu trí dũng cảm trong chiến đấu, tạo nên những hình ảnh đẹp và niềm tin vững chắc trong lòng nhân dân.
Những nhân chứng, những câu chuyện được chia sẻ tại buổi lễ góp phần giúp cho cán bộ chiến sĩ công an thủ đô nhận thức sâu sắc hơn nữa nội dung ý nghĩa của 6 điều Bác Hồ dạy, qua đó củng cố niềm tin, phát huy trách nhiệm đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã chúc mừng, ghi nhận, biểu dương những chiến công thành tích của lực lượng công an thủ đô trong suốt chặng đường 75 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đồng thời đã chỉ đạo gợi mở những định hướng quan trọng đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô trong thời gian tới.
Cũng hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, kỷ niệm 55 năm thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân. Vào chiều nay tại Hà Nội, Phòng Tổ chức Cán bộ Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 55 năm ngày thành lập.
Được thành lập theo quyết định số 514 ngày 15 tháng 5 năm 1968 của Bộ Công an, trải qua 55 năm, Phòng Tổ chức Cán bộ luôn được xác định là đơn vị trọng yếu của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Phát huy tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, cán bộ là cái gốc của công việc, các thế hệ lực lượng phòng tổ chức cán bộ đã kịp thời tham mưu Đảng ủy, Ban Giám đốc Học viện nhiều nội dung công tác quan trọng.
Trong đó đã xây dựng các đề án mang tính chiến lược về nâng cao năng lực và chất lượng đào tạo của các cơ sở đào tạo, bồi dưỡng trong công an nhân dân, nâng cao năng lực đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý các cơ sở giáo dục đại học.
Đây là những nội dung góp phần quan trọng xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân ngày càng phát triển theo hướng thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong thời gian tới.

Của Chính phủ trước ngày 15 tháng 3 năm 2022, 267 thủ tục hành chính, làm cơ sở cho các địa phương công bố công khai và tổ chức thực hiện thống nhất hiệu quả. Liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm 2901S có địa chỉ ở 454 đường Phạm Văn Đồng, phường Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng thuộc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901S để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã nhận tiền của chủ xe để bỏ qua lỗi vi phạm.
Đến nay, cơ quan công an đã thu hồi gần 1,5 tỷ đồng là số tiền các đối tượng nhận hối lộ của các chủ phương tiện.
Trước đó vào ngày 8 tháng 3, Công an quận Bắc Từ Liêm cũng ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 đối tượng tại trung tâm đăng kiểm 2927D có địa chỉ tại 36 Phạm Văn Đồng, phường Cổ Nhuế 1, Bắc Từ Liêm, Hà Nội để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác. Phòng Cảnh